Tấn công vào hệ thống an ninh thông qua camera giám sát của cá nhân gia đình đang là một trong những vấn đề đáng lo ngại hiện nay.
Hình ảnh cá nhân bị xâm phạm, người dùng bị đe dọa bởi ý đồ xấu của những kẻ tấn công.
Vậy vì sao camera giám sát lại dễ dàng bị tin tặc tấn công và bạn phải làm gì để có thể bảo vệ bản thân và những người xung quanh trước cuộc tấn công của tin tặc?
Câu chuyện này chúng tôi sẽ đến trong phần phòng vệ số.
Còn bây giờ như thường lệ, chương trình An ninh mạng ngày hôm nay xin được bắt đầu với những cảnh báo bảo mật.
Đáng chú ý trong phần nhận diện.

Chế độ nguồn điện thấp nhằm định vị thiết bị trong trường hợp bị đánh cắp hay thất lạc. Trong đó, chip Bluetooth của iPhone không yêu cầu phải chạy đăng nhập hay mã hóa các phần mềm gốc. Dựa trên cơ chế này, các nhà nghiên cứu tại Đại học Kỹ thuật Darmstadt của Đức đã tìm ra cách phát tán phần mềm độc hại vào máy người dùng, đồng nghĩa với khả năng tin tặc có thể theo dõi vị trí của người dùng, hay chạy tính năng không mong muốn ngay cả khi điện thoại tắt nguồn. Những ứng dụng sẽ đánh cắp mật khẩu Facebook và tiền mã hóa của bạn. Theo báo cáo mới nhất của hãng bảo mật Trend Micro, một số ứng dụng trên Google Play có khả năng thực hiện các hành vi độc hại như đánh cắp thông tin đăng nhập của người dùng và dữ liệu nhạy cảm, bao gồm khóa riêng tư.
Điều đáng lo ngại là số lượng và sự phổ biến của các ứng dụng kiểu này ngày một tăng, thậm chí vài cái tên còn được tải hơn.

Ngày nay rất nhiều hộ gia đình đã chuyển sang sử dụng các loại camera thông minh nhằm bảo đảm an ninh cho ngôi nhà, con cái và tài sản của mình khi đi làm hay đi du lịch.
Hiện có rất nhiều thương hiệu, nhiều dòng camera giám sát thông minh khác nhau trên thị trường.
Chúng rất dễ lắp đặt và có nhiều tính năng như phát hiện chuyển động hay theo dõi thời gian thực qua ứng dụng di động.
Nhưng cũng giống với hầu hết thiết bị công nghệ khác, cả camera thông minh lẫn smartphone đều có thể bị tin tặc tấn công.
Chị Trần Thị Hợi vẫn có thể quan sát được những hình ảnh tại ngôi nhà của mình. Đó là nhờ ứng dụng di động kết.

Qua cái sử dụng camera cho mình một cái sự yên tâm là giám sát an ninh tốt.
Trong thời gian mùa dịch Covid, các con học online trực tuyến ở nhà thì là mình thấy là mình kiểm soát được các con học và sự an toàn của các con làm cho mình rất yên tâm.
Tuy nhiên, ngay sau khi đọc thông tin của những kẻ giao bán hình ảnh camera tràn lan trên các hội nhóm trên mạng xã hội, chỉ với 300.000 cho 6 tháng sử dụng tài khoản, xem được 300 hình ảnh camera an ninh của các hộ gia đình tại Việt Nam.
Những người như chị Hợi và nhiều gia đình khác chắc hẳn không khỏi bất an với những chiếc camera đang lắp đặt tại ngôi nhà mình.
Thấy là mình có hơi lo lắng bởi vì khi mà mình sử dụng lại sợ, điểm nhất là sợ nhà cung cấp, cái thứ hai là sợ những cái người ta hack và người ta lại lấy thông tin bảo mật của nhà mình.
Các dữ liệu thông tin cá nhân thì rất là lo lắng, bản chất là mình cũng không rõ được cái công nghệ như nào nên mình cũng cảm thấy là lo sợ là cái thông tin bảo mật với cả các cái dữ liệu, cái gọi là cái dữ liệu mà cá nhân của mình bị ảnh hưởng rất là nhiều, sợ bị mất.
Cái camera an ninh nó lại thành không an ninh, mất an ninh. Tại vì nó nếu như mà chẳng hạn như văn phòng, văn viếc thì nó còn máy tính, còn két, còn đủ thứ giấy tờ mà như thế này mà bị truy cập vào rồi thì.
Biết ông nào, như thế là quá xâm phạm, mà làm gì còn riêng tư nữa, mà cũng chẳng còn cái gì nữa.
Chính ra thế thì không nên lắp camera an ninh, không thì rồi đến lúc tràn lan trên mạng, tất cả nhà nào cũng lên hết cả trên mạng internet.
Trên thực tế, những vụ việc tấn công vào hệ thống an ninh không chỉ diễn ra tại Việt Nam mà nó xảy ra ở khắp nơi trên thế giới.
Trong đó, camera an ninh là mục tiêu dễ bị tấn công nhất.
Theo các chuyên gia, hầu hết camera thông minh hiện nay đều cho phép truy cập thông qua.
Nền tảng web, ứng dụng, hầu hết người dùng đều có thể điều khiển camera trực tiếp với toàn bộ chức năng trên nền tảng này.
Camera của mỗi một thương hiệu đều có một trang web để khách hàng truy cập.
Tuy nhiên, những trang web này và đường truyền hình ảnh có thể dễ dàng tìm được thông qua hệ thống tìm kiếm.
Trong khi đó, người dùng và nhà sản xuất đều ưu tiên tính năng dễ sử dụng hơn là tính bảo mật.
Đó là lý do tại sao các hệ thống camera giám sát dễ dàng bị tấn công như vậy. Các.
Cái cơ sở mà lắp đặt họ có lưu trữ các cái thông tin liên quan đến cái việc cấu hình của các cái thiết bị cũng như là tài khoản để đăng nhập vào các cái thiết bị camera thông minh này.
Và sau đó thì có thể là họ có thể làm rò rỉ các cái thông tin này ra bên ngoài, hoặc thậm chí là các cá nhân hoặc các cái cửa hàng này họ bán các cái thông tin.
Hack các camera cho xem miễn phí và sau đó thì họ thu cái tiền quảng cáo ở trên các trang đấy.
Thu được những cái đoạn video mang tính là nhạy cảm.
Mang tính riêng tư thì họ có thể bán lên các trang web đen.
Họ cũng được thu được một khoản lợi, hướng đối tượng hơn là cái chuyện là họ hack được xong sau họ có thể là tống tiền.
Thưa quý vị, năm 2021, một nhóm tin tặc đã truy cập vào nguồn cấp dữ liệu trực tiếp của 150.000 camera an ninh bên trong các bệnh viện, công ty, cơ quan cảnh sát, nhà tù và trường học ở nhiều quốc gia.
Các công ty có cảnh quay bị lộ bao gồm cả nhà sản xuất ô tô Tesla và nhà cung cấp phần mềm Cloudflare.
Ngoài ra, tin tặc có thể xem video từ bên trong phòng khám sức khỏe phụ nữ, bệnh viện tâm thần và văn phòng của chính công ty chuyên bán các máy quay an ninh Verkada.
Một số máy quay bao gồm cả camera trong bệnh viện đã sử dụng công nghệ nhận dạng khuôn mặt để xác định và phân biệt những người được camera quay lại.
Các tin tặc cho biết cũng có thể truy cập vào kho lưu trữ video của tất cả các khách hàng của Verkada.
Tin tặc tuyên bố đã lấy được quyền truy cập vào 222 camera trong các nhà máy và nhà kho của Tesla.
Cuộc tấn công mạng trên được chúng thực hiện để cho thế giới thấy rằng hệ thống camera giám sát an ninh hiện nay mặc dù phát hiện rất nhanh.
Nhưng không đi cùng khả năng bảo mật an toàn mà có thể bị xâm nhập một cách rất dễ dàng.
Vậy đâu là nguyên nhân dẫn đến những cuộc tấn công như thế này? Chúng tôi sẽ gửi đến quý vị một số tình huống giả lập ngay sau đây.
người dùng internet thông thường có thể sử dụng search engine để tìm kiếm được các trang quản trị các webcam

Trải ra từ nhiều nước trên thế giới. Những trang này thường có mật khẩu, nhưng có thể trong đó có nhiều người dùng vẫn để mật khẩu mặc định của thiết bị hoặc đặt mật khẩu yếu dễ đoán.
Từ danh sách kết quả trả về của công cụ tìm kiếm, kẻ xấu có thể dùng thêm vài thao tác thử hoặc dùng thêm một công cụ dò quét mật khẩu để có thể truy cập vào xem được nhiều camera.
Một ví dụ từ kết quả tìm kiếm qua vài thao tác thử có thể truy cập vào xem được camera của một gia đình.
Từ phòng khách đến cả nơi riêng tư hơn như phòng ngủ.
Thưa quý vị, rõ ràng là kẻ xấu đã có thể khá dễ dàng xâm nhập vào hệ thống camera gia đình nhà bạn.
Đi khắp nơi trong ngôi nhà bạn mà bạn không hề hay biết.
Vậy làm thế nào để chúng ta có thể bảo vệ thiết bị camera của gia đình mình?
Sau đây sẽ là một vài gợi ý từ chuyên gia an ninh mạng.
Đầu tiên xin cảm ơn ông Nguyễn Minh Đức, nhà sáng lập Saitada đã nhận lời mời trả lời phỏng vấn.
Chương trình An ninh mạng của truyền hình An ninh TV.
Thưa ông Nguyễn Minh Đức, rõ ràng là chúng tôi thì cũng vừa có những cái chia sẻ về nhu cầu của người dân.
Khi mà sử dụng các cái trang thiết bị camera an ninh cho ngôi nhà của họ.
Hay thậm chí bây giờ chúng ta phát triển đô thị thông minh hay là cơ quan, công ty.
Thì đều sử dụng các cái camera để có thể là bảo vệ chính ngôi nhà, chính cơ quan của họ.
Tuy nhiên thì ông đánh giá như thế nào về mức độ rủi ro và những cái khả năng của các cuộc tấn công?
Có thể xảy ra khi chúng ta sử dụng các cái camera này ạ?
Trước hết là các cái camera thì nguyên nhân có thể dẫn đến là bị kiểm soát là.
Đến từ hai nguyên nhân.
Thứ nhất là các cái hãng sản xuất những cái thiết bị camera đấy.
Là người ta chưa tiến hành những cái quy trình theo đúng cái tiêu chuẩn để sản xuất ra sản phẩm an toàn.
Và có thể có chứa những cái lỗ hổng phần mềm.
Và khi những cái lỗ hổng đấy được công bố thì kẻ xấu có thể là khai thác, truy cập vào được.
Và cũng đã có khá nhiều các cái camera lớn của các hãng lớn và có hàng triệu người sử dụng ở trên thế giới.
Và trong miền Nam thì có thể hàng trăm nghìn cũng đã từng bị lỗ hổng mà có bị kẻ xấu kiểm soát.
Những cái nguyên nhân này thì đối với người sử dụng cá nhân thì rất khó người ta có thể ngăn chặn được.
Có thể người ta cũng rất là cẩn thận, nhưng mà vì cái hãng, bản thân cái hãng đấy là có lỗ hổng.
Thì rất khó để xử lý.
Thì dẫn đến là những cái hình ảnh ở trong camera có thể dễ dàng bị kiểm soát bởi những kẻ xấu.
Và nó có thể lấy được những cái đoạn video đấy.
Thì thiệt hại ở đây thì chúng ta có thể hình dung là có thể là những cái hoạt động riêng tư của các cái gia đình.
Hoặc là các cái doanh nghiệp là sẽ bị lộ.
Ngoài ra thì có thể là những cái thông tin, những cái hình ảnh ở trong những tòa nhà đấy.
Có thể giúp cho những kẻ xấu có thể là biết được những cái điểm yếu.
Của tòa nhà để có thể là lọt vào để lấy trộm đồ.
Ngoài ra thì còn một cái lợi dụng nữa.
Đó là những cái dữ liệu camera thì là những dữ liệu có cái lưu lượng rất là lớn.
Và khi mà những cái camera đấy bị điều khiển.
Thì kẻ xấu hoàn toàn có thể huy động hàng nghìn các camera đấy.
Để cùng tấn công làm sập một cái hệ thống mạng của một cơ quan chính phủ hoặc là một cái website của doanh nghiệp.
Mà chính những cái người dân đấy lại trở thành bàn đạp bị lợi dụng để tấn công mạng vào những cái địa điểm.
Vậy thì đứng với vai trò là một công ty giải pháp về an ninh mạng.
Thì theo ông thì chúng ta cần phải có những cái biện pháp như thế nào?
Hay thậm chí là công ty của ông có cung cấp những cái giải pháp như thế nào?
Để có thể bảo vệ các cái thiết bị camera cũng như là các thiết bị IoT khi chúng ta sử dụng.
Để đảm bảo an ninh cho ngôi nhà hay thậm chí là cơ quan công sở của mình?
Theo tôi thì thực ra là ngoài cái việc là chúng ta phải cẩn thận hơn trong quá trình sử dụng và thiết lập các cái mật khẩu.
thì nó cũng khá giống như thế này
Với những việc sử dụng những hệ thống khác.
Thì tôi nghĩ ở đây là cái trách nhiệm trong việc bảo vệ những cái giải pháp đấy.
Thì nó đến phần nhiều là từ chính những cái nhà sản xuất camera.
Và đứng từ phía của Saida chúng tôi thì cũng rất là sẵn sàng phối hợp làm việc với các cái hãng sản xuất camera.
Để có thể là chuẩn hóa cái quy trình trong việc phát triển các giải pháp của họ.
Và tìm kiếm những lỗ hổng trước khi mà bị kẻ xấu phát hiện ra.
Thường xuyên để mình cập nhật kịp thời những cái bản vá cho những giải pháp đấy.
Và bên cạnh đấy thì tôi nghĩ rằng là những cái giải pháp về công nghệ.
Thì nó sẽ hỗ trợ trong những cái việc truy cập trái phép.
Và trong đó thì có thể các thiết bị như là camera hoặc là thiết bị quẹt vân tay.
Thì hiện nay thì Saida cũng đang nghiên cứu và có thể sẽ sớm đưa ra những cái giải pháp đấy.
Để hỗ trợ cho các cái hộ gia đình hoặc là các doanh nghiệp tổ chức mà sử dụng các thiết bị IoT.
Trong việc ngăn chặn và phát hiện ra tấn công.
Các chuyên gia cũng khuyến cáo ba dấu hiệu chính để.
Nhận biết thiết bị đang bị tấn công đó là tốc độ internet bị chậm đáng kể.
Camera tự thay đổi góc quay bất thường.
Các thiết bị tự động bật tắt bất thường.
Và một lần nữa, tôi cũng xin được nhắc lại.
Chúng ta hãy lựa chọn những sản phẩm camera chính hãng.
Không mua những sản phẩm trôi nổi bán trên thị trường.
Còn bây giờ, thời lượng của chương trình An ninh mạng tuần này đã hết.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong các chương trình lần sau.